xin chào và hẹn gặp lại trong các bản tin tiếp theo
xin chào và hẹn gặp lại trong các bản tin tiếp theo
Cha mẹ đón về nhà an toàn và hiện Ủy ban nhân dân phường Chính Gián đã tạm đình chỉ nhóm trẻ độc lập Mẹ Mười. Sau khi uống trà sữa, khoảng 40 em học sinh lớp 3 trường tiểu học Trần Phú, thành phố Quảng Ngãi đã phải nhập viện cấp cứu. Lực lượng chức năng tỉnh Quảng Ngãi đang tiến hành điều tra nguyên nhân của vụ ngộ độc.
Trước đó, các em học sinh này đã mua trà sữa tại cơ sở trà sữa Uyên Chip Chip số 33 Ngô Quyền, thành phố Quảng Ngãi để uống và có biểu hiện đau bụng, nôn ói và sốt.
Sau khi xảy ra sự việc, các đơn vị chức năng đã lấy mẫu trà sữa tại cơ sở Uyên Chip Chip để xét nghiệm, đồng thời tạm giữ nhiều nguyên liệu dùng làm trà sữa để tiến hành điều tra.
Chủ cơ sở này là bà Nguyễn Thị Thảo Uyên không xuất trình được giấy tờ an toàn thực phẩm về chế biến trà sữa.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Nguyên vừa khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và bắt tạm giam Trần Hiển Quang, trú tại xã Đắc Sơn, thị xã Phổ Yên về hành vi giết người.
Trước đó khoảng 8 giờ ngày mười tháng 5, Trần Hiển Quang đi uống methadone tại cơ sở điều trị cai nghiện tự nguyện và công tác xã hội tại thị xã Phổ Yên.
Khi đi đến khu vực xã Đắc Sơn thì gặp anh Khúc Ngọc Hùng và xảy ra xô xát đánh nhau do có mâu thuẫn từ trước.
Trong lúc xô xát, Quang đã dùng dao gấp mang theo người đâm anh Hùng và bỏ đi. Anh Hùng được đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong sau đó.
Nhận được tin báo, lực lượng công an đã tổ chức khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi và bắt giữ Quang.
Lại có thêm một vụ án mạng đau lòng từ mâu thuẫn gia đình xảy ra tại tỉnh Lâm Đồng.
Đối tượng Đậu Đức Quyền, 36 tuổi, quê Nghệ An, trú tại thị trấn Thạnh Mỹ, huyện Đơn Dương, vừa bị cơ quan công an khởi tố về hành vi giết người.
Nạn nhân trong vụ án này chính là vợ của đối tượng.
Khi thi thể của người vợ được đưa lên xe tang thì các cơ quan chức năng đã yêu cầu gia đình đưa trở lại nhà để khám nghiệm tử thi và lấy các mẫu vật trong cơ thể đưa đi giám định.
Tại cơ quan công an, bước đầu Quyền khai nhận vợ của mình là Cao Thị Trúc, 33 tuổi, chơi hụi bị nợ trên 1 tỷ đồng.
Mặt khác, vợ nghi ngờ Quyền ngoại tình khiến gia đình thường xuyên mâu thuẫn cãi vã nhau.
Vào đêm ngày chín tháng 5, Quyền đã pha thuốc độc mã tiền với rượu.
Đợi con trai ngủ say, Quyền dùng xi lanh bơm rượu mã tiền vào miệng vợ.
Sau đó Quyền cũng uống rượu mã tiền để tự tử nhưng được người nhà phát hiện đưa đi cấp cứu và đã thoát chết.
Còn chị Trúc thì đã tử vong trước đó.
Qua khám nghiệm tử thi, cơ quan điều tra nhận định Quyền đã bóp cổ chị Trúc chết và bơm rượu mã tiền vào miệng vợ.
Vợ chồng Quyền đã có con trai 10 tuổi và người vợ đang mang thai đứa con thứ hai được vài tháng.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Mạo danh là trưởng phòng kinh doanh hay phó giám đốc của một công ty trên địa bàn thành phố.
Kèm với nhiều thủ đoạn tạo lòng tin khác, đối tượng Lê Minh Tuấn trú tại quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Đã lừa được nhiều công ty kinh doanh hàng công nghệ trên địa bàn để chiếm đoạt số tiền hàng trăm triệu đồng.
Từ đầu năm 2017 đến ngày bị phát giác, Tuấn là cộng tác viên của công ty bảo vệ Đại An.
Mặc dù không có nhiệm vụ mua sắm các thiết bị cho công ty.
Nhưng với danh nghĩa là trưởng phòng kinh doanh hay phó giám đốc.
Tuấn đã đặt mua nhiều máy tính sách tay, máy tính bảng, điện thoại di động.
Từ các công ty kinh doanh hàng công nghệ trên địa bàn rồi đem bán lại lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Tổng giá trị tài sản mà Tuấn chiếm đoạt là gần 300 triệu đồng.
Làm việc với cơ quan công an, Lê Minh Tuấn đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Công an huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam đang đấu tranh chuyên án mang bí số LD.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản thông qua mạng xã hội Facebook.
Xảy ra trên địa bàn huyện Duy Xuyên vào cuối năm hai nghìn mười chín.
Theo đó, cơ quan công an đã khởi tố bắt tạm giam đối với Nguyễn Viết Lai và Nguyễn Viết Lực.
Cùng chú tại thị trấn Nam Phước, huyện Duy Xuyên.
Đồng thời ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Nguyễn Hoàng Lâm và Phạm Văn Tuấn.
Cùng chú huyện Duy Xuyên.
Cơ quan công an đã làm rõ thủ đoạn của nhóm đối tượng như sau.
Chúng gửi tin nhắn trúng thưởng từ mạng xã hội cho các bị hại.
Sau đó Tuấn giả làm nhân viên chăm sóc khách hàng, giải thích về chương trình trúng thưởng.
Và yêu cầu bị hại phải thanh toán phí làm hồ sơ nhận thưởng, thanh toán thuế VAT.
Đến thời điểm này, số tiền mà các bị can lừa đảo chiếm đoạt được là 89,6 triệu đồng.
Các trang web mà các đối tượng dùng để lừa đảo qua mạng xã hội Facebook như sau.
Tin giải 2018 com, tin giải vàng 2018 com, quà tặng sh com.
Trao giải sh 2018 com.
Tri ân giảitriânvàng.com, giảinămmới.com.
Cơ quan công an đề nghị những ai là bị hại trong chuyên án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Liên hệ với cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam.

Gặp điều tra viên Lưu Quang để cung cấp thông tin và củng cố hồ sơ xử lý các đối tượng.
Cũng là hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản nhưng là với một thủ đoạn mới xuất hiện.
Chiêu thức giản dựng sắp đặt hết sức tinh vi.
Người dân cần hết sức cảnh giác trước những diễn biến khó lường của các loại tội phạm.
Sau đây là phản ánh tại địa bàn huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên. Đã 2 ngày trôi qua, nhưng người phụ nữ này vẫn chưa hết bàng hoàng. Một nhóm gồm 3 đối tượng đã.
Tình huống một cách tinh vi để lừa bà lấy đi 28 triệu đồng. Các đối tượng.
Đã chia thành hai nhóm và thực hiện thủ đoạn như sau. Trước ngày sự việc xảy ra, hai đối tượng đến cửa hàng của bà nhờ dán một tờ quảng cáo bán thuốc diệt muỗi. Sau đó 3 ngày, có một người phụ nữ đến mua hàng của gia đình bà, gọi điện mua thuốc diệt muỗi từ số điện thoại ghi trên tờ quảng cáo và nhờ bà nhận hộ.
Khoảng 15 phút sau, hai người đàn ông đến giao hàng, bà nhận hàng và trả tiền.
Ngay lúc đó, bà lại nhận được điện thoại của người phụ nữ nhờ ứng tiền mua thêm thuốc diệt muỗi với số lượng lớn.
Nó để 50 gói thuốc ở góc kia và nó bảo mình là cho cháu xin tiền.
Thế mình bảo bao nhiêu tiền thì nó bảo là 4 triệu.
Mình đưa cho nó 4 triệu.
Sau đấy là bao tải còn lại nó khoác lên vai nó để nó đi.
Thì cái đứa kia nó lại gọi điện cho mình.
không biết nó ở đâu thì không biết
Nhưng nó lại điện thoại lại cho mình.
Nó bảo là cô lấy thêm cho cháu 300 gói nữa.
Thế mình bảo 300 gói lấy đâu tiền.
Nó bảo cô cứ lấy cho cháu đi, tí cháu về cháu gửi cả cô.
Thế xong bắt đầu gửi lấy thuốc, cháu gửi tiền cô.
Thế mình bảo.
Thế là cứ thế cứ thun thút làm theo hiệu lệnh của nó thôi.
Tổng số tiền mình đưa cho nó là một lần 4 triệu, một lần 24 triệu.
Sau khi hai đối tượng cầm tiền bỏ đi.
Nghi ngờ, bà gọi điện vào hai số điện thoại của người phụ nữ nhờ lấy thuốc.
Và người đàn ông bán thuốc.
Cả hai thuê bao đều không liên lạc được.
Đến lúc này, bà mới biết mình bị lừa.
Số thuốc diệt mũi mà các đối tượng để lại.
Có giá trị thực tế nhỏ hơn rất nhiều so với giá các đối tượng đã đưa ra.
Đối tượng đã lợi dụng cái lòng tốt của người bị hại để mà chiếm đoạt tài sản của họ.
Cụ thể trong cái vụ việc này thì đối tượng đã lợi dụng người bị hại.
Là cái người đã lớn tuổi thường.
Chúng hết sức khó lường. Do vậy, qua trường hợp của người phụ nữ trong phóng sự vừa phản ánh.
Mỗi người dân cần nêu cao tinh thần cảnh giác, khi có sự việc tương tự cần trao đổi thông tin.
Với nhiều người thân hay hàng xóm để kiểm chứng độ tin cậy, tránh rơi vào cạm bẫy của các đối tượng lừa đảo.
Nghỉ việc nhưng không trả lại thẻ từ cho chủ nhà, nữ giúp việc quay lại đột nhập lấy trộm lượng lớn.
Tiền Việt Nam cùng ngoại tệ. Vụ việc đang được công an quận 9 thành phố Hồ Chí Minh điều tra xử lý.
Trước đó vào chiều ngày 16 tháng 5, ba phụ nữ quốc tịch Hàn Quốc ngụ tại trung cư Sky 9.
Phường Phú Hữu, quận 9 đến trình báo về việc bị trộm đột nhập lấy trộm tổng tài sản hơn 100 triệu đồng.
Gồm tiền Việt Nam và đô la Mỹ. Qua khám nghiệm hiện trường, trích xuất camera an ninh.
Phát hiện khoảng 9 giờ ngày 16 tháng 5, có một người phụ nữ đeo khẩu trang trùm kín mặt.
Đột nhập căn hộ trên trộm tài sản. Bằng các biện pháp nghiệp vụ, cơ quan công an đã triệu tập Nguyễn Thị Phương Dung.
Sinh năm 1982, ngụ tỉnh Đồng Nai, lên trụ sở làm việc. Tại đây Dung khai vào tháng 2 năm 2018.
Có làm lao công cho một số căn hộ tại trung cư này, chủ căn hộ tin tưởng nên đã giao thẻ từ cho Dung.
Đến ngày bốn tháng 5, Dung xin nghỉ việc nhưng không trả lại thẻ từ và đến ngày 16 tháng 5.
Dung đi xe máy đến và dùng thẻ từ vào căn hộ rồi lục ba tủ đựng quần áo trộm tiền.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin 113 online. Những tin tức an ninh trật tự mới nhất.
Chúng tôi sẽ chuyển đến quý vị và các bạn trong chương trình An ninh 24 giờ vào lúc 17 giờ 30 phút chiều nay. Còn bây giờ Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Tuấn Thành, sinh năm 1980, hộ khẩu thường trú tại ấp Phú Điền, xã Hiếu Thuận, huyện.

quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin một trăm mười ba online những tin tức an ninh trẻ tự mới nhất
Hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an.
sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc chín trăm bốn mươi sáu ba trăm mười bốn bốn trăm hai mươi chín hoặc cơ quan công an nơi gần nhất
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức.

Lệnh truy nã do Ban Thời sự Truyền hình Công an Nhân dân và Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an phối hợp thực hiện.